Trước việc công ty trách nhiệm hữu hạn xử lý chất thải Việt Nam.
Chủ nhân bãi rác Đa Phước đề nghị ngừng xử lý, trả lại cho thành phố 2.000 tấn rác mỗi ngày.
Thành phố Hồ Chí Minh đang khẩn trương tìm hướng xử lý để đảm bảo công tác thu gom xử lý rác trên địa bàn vẫn diễn ra bình thường.
Đồng thời việc xử lý mùi hôi thối phát sinh từ bãi rác Đa Phước vẫn được tiếp tục.
Vụ việc mùi hôi thối hoành hành trên diện rộng tại khu Nam Sài Gòn.
Đã được cơ quan chức năng tp Hồ Chí Minh kết luận chính thức nguyên nhân là từ bãi rác Đa Phước do công ty xử lý chất thải Việt Nam làm chủ đầu tư.
Trong khi thành phố đang tìm các biện pháp xử lý việc ô nhiễm mùi hôi thối này.
Ngày 5 tháng 10, công ty xử lý chất thải Việt Nam đã gửi văn bản đề nghị tạm ngưng tiếp nhận khối lượng 2.000 tấn một ngày.
Từ mùng 10 tháng 10 đến tháng 2 năm 2017, trở lại công suất ban đầu như trước ngày 19 tháng 9 năm 2017.
Thời điểm mà thành phố quyết định để bãi rác Đa Phước tiếp nhận thêm 2.000 tấn rác mỗi ngày.
Tất cả những cái vấn đề liên quan đến xử lý rác thì được thành phố ký hợp đồng với các đơn vị xử lý.
Trong đó có công ty xử lý chất thải rắn Việt Nam.
Nên toàn bộ quá trình giải quyết cũng sẽ căn cứ vào hợp đồng giữa hai bên đã ký kết.
Việc công ty xử lý chất thải Việt Nam xin trả lại cho thành phố 2.000 tấn rác mỗi ngày.
Bị dư luận cho rằng là cách làm neo làm dỗi.
Sau khi bị kết luận là thủ phạm chính gây nên tình trạng ô nhiễm mùi hôi thối trên diện rộng ở khu Nam thành phố.
Chứ không phải là để giảm nguồn rác phát sinh mùi hôi thối.
Theo các chuyên gia, bãi rác Đa Phước cần phải thực hiện tốt các chỉ đạo của thành phố.
Để hạn chế phát tán mùi hôi như trồng cây xanh phân cách, tối ưu hóa diện tích tiếp nhận.
Tiến hành phủ bạt kín để thu khí và các hồ chứa nước rỉ rác phải đậy kín kèm theo xịt chế phẩm khử mùi. Nếu mà có giảm 2.000 tấn trên ngày nữa đi thì tôi nghĩ rằng là cái vấn đề giải quyết cái vấn đề môi trường mùi hôi ở.
Nó cũng không có giảm đáng kể theo tôi.
Chủ đầu tư của cái bãi rác Đa Phước cần phải thực hiện theo đúng quy hoạch.
Tức là xác định các cái khoảng cây xanh cách ly xung quanh để làm giảm cái mùi hôi.
Và đây là một cái tình thế trước mắt cho thành phố để xử lý cái lượng rác thải hàng ngày rất lớn.
Cũng theo các chuyên gia, về lâu dài cần xem lại quy hoạch các khu xử lý rác của thành phố.
Không để nằm trong khu dân cư, không chỉ riêng Đa Phước.
Đồng thời, thành phố cần tuyên truyền đẩy mạnh thực hiện phân loại rác tại nguồn.
Cái giải pháp lâu dài thì tôi cho rằng là mình phải học theo các nước phát triển thôi.
Nhật, Mỹ, các nước phát triển người ta đã làm đó là gì? Phải phân loại rác tại nguồn.
Những cái loại mà gọi là sử dụng lại thì chúng ta sử dụng.
Còn những loại mà không sử dụng lại phải chôn thì chúng ta chôn, lúc đó thì cái diện tích bãi rác nó ít hơn.
Xử lý rác thải đang là vấn đề đau đầu với thành phố Hồ Chí Minh.
Khi phát sinh nhiều hệ lụy cả về công tác quản lý, quy hoạch.
Tới kinh tế xã hội và đời sống người dân thành phố.
Từ vụ việc bãi rác Đa Phước cho thấy rất cần sự chung tay.
Cộng đồng trách nhiệm của cả chính quyền lẫn chủ đầu tư và cả người dân.
Vì một môi trường sống tốt hơn, một không gian sống xanh sạch hơn.